Nhân dịp chào mừng 1010 năm Thăng Long Hà Nội và hưởng ứng ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Mới đây, hội thi tìm hiểu luật phòng cháy chữa cháy được tổ chức trên địa bàn quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Với thông điệp chính được truyền tải, nâng cao nhận thức về luật phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Vận động quần chúng nhân dân tham gia xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Thông qua những phần thi của các đội thi với thành phần tham dự độ tuổi từ 18 đến 60.
Ủy ban nhân dân quận Ba Đình và Công an quận Ba Đình sẽ đánh giá sự hiểu biết của nhân dân về các luật phòng cháy chữa cháy.
Từ đó nắm bắt được những kinh nghiệm hay kiến thức mà người dân cần được tuyên truyền.
Tăng cường nâng cao nhận thức từ cơ sở, sao cho mỗi người dân đều hiểu về tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy.
Các kiến thức nghiệp vụ, các biện pháp phòng cháy, hiểu đúng về luật phòng cháy chữa cháy để không vi phạm pháp luật.
Tạo sự chuyển biến tích cực trong chỉ đạo tổ chức thực hiện phòng cháy chữa cháy, góp phần hạn chế thấp nhất số vụ cháy.
Thiệt hại do cháy nổ, bảo vệ tài sản của nhà nước, tính mạng tài sản của nhân dân, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.